Các trạm thu phí trên tuyến cao tốc này sẽ bố trí hai làn thu phí không dừng ETC trên hai chiều đường.
Riêng trạm thu phí Liên Tuyền được bố trí 4 làn không dừng.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, để phục vụ phương tiện lưu thông tại làn không dừng, đơn vị cung cấp dịch vụ thu phí sẽ dán thẻ miễn phí lần đầu.
Và mở tài khoản giao thông cho các phương tiện tại hai điểm dừng nghỉ trên tuyến cao tốc này các ngày trong tuần.
Các phương tiện chưa dán thẻ, chưa nạp tiền vào tài khoản giao thông hoặc tài khoản không đủ tiền để trả phí sẽ không được đi vào làn ETC.
Từ tháng 7 năm 2020, công ty cổ phần BOT Pháp Vân Cầu Giẽ sẽ không bán vé tháng, vé quý thủ công.
Khách hàng không dán thẻ thu phí tự động ETC sẽ không mua được vé tháng, vé quý thủ công.